hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được sửa đổi bổ sung để đảm bảo tính đồng bộ, tính thống nhất của hệ thống pháp luật. Dự thảo nghị quyết bổ sung 5 điều, sửa đổi 41 điều và kế thừa giữ nguyên 10 điều, trong đó gồm 24 vấn đề mới.
Một trong những đổi mới chính là giảm thời gian chất vấn, chất vấn lại xuống 1 phút.
Theo đó, thời gian tranh luận cũng chỉ nên trong khoảng từ 1 đến 2 phút.
Bên cạnh đó, các ý kiến cũng thảo luận xung quanh việc rút ngắn thời gian kỳ họp.
Linh hoạt trong việc điều hành phiên họp theo tinh thần Quốc hội làm hết việc chứ không hết giờ.
Duy trì thực hiện nghiêm nguyên tắc bảo đảm dữ liệu dân cư phải đúng, đủ, sạch, sống.
Và cấp căn cước công dân cho 100% công dân đủ điều kiện trước ngày 30 tháng 9.
Bộ Công an phải tiếp tục phát huy vai trò là lực lượng nòng cốt, đẩy mạnh việc khai thác.
Kết nối chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đảm bảo các điều kiện tiến độ chất lượng.
Thực hiện đề án 06.
Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết 6 tháng triển khai đề án 06 theo chức năng của lực lượng công an nhân dân.
Hội nghị được diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Triển khai đề án 06, đến nay Bộ Công an đã hoàn thành 9 trên 11 dịch vụ công trực tuyến.
Đồng thời mở rộng thực hiện 187 trên 224 nhóm dịch vụ công khác của lực lượng công an nhân dân.
Theo mức độ ba bốn.
Tích hợp dịch vụ công trực tuyến của công an các đơn vị địa phương lên cổng dịch vụ công được đánh giá cao.
Như việc đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông trực tuyến, cấp hộ chiếu phổ thông online.
Đăng ký cấp biển số xe mô tô tại cấp xã, triển khai kết nối chia sẻ dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với các cơ sở dữ liệu chuyên ngành của các bộ ngành.
Trước những khó khăn, vấn đề còn tồn tại, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Phải tập trung giải quyết rứt điểm các nguy cơ, nếu không sẽ khó hoàn thành các mục tiêu của đề án 06.
Trong đó yêu cầu phải phát huy tinh thần chủ động, tiếp tục tập trung làm điểm tại năm thành phố lớn.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện các công việc, bảo đảm thực hiện đúng tiến độ.
Việc bỏ sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú giấy từ ngày 1 tháng.
Bộ trưởng cũng nhấn mạnh việc bổ sung, cập nhật dữ liệu dân cư là yêu cầu có ý nghĩa sống còn.
Vì vậy, phải tăng cường, bảo đảm công tác làm sạch dữ liệu.
Trên cơ sở đó nhằm chia sẻ, kết nối với các cơ sở dữ liệu của các bộ ngành.
Trong công tác liên thông giải quyết thủ tục hành chính, bảo đảm yêu cầu người dân không phải kê khai nhiều lần.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục tiên phong gương mẫu đi đầu.
Trong thực hiện các dịch vụ công trực tuyến của ngành công an, tăng tỷ lệ người dân tham gia sử dụng dịch vụ công.
Đồng thời bảo đảm tuyệt đối công tác an ninh an toàn hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Một cách nghiêm ngặt từ trung ương tới cơ sở, bảo đảm đường truyền, bảo mật và các điều kiện thực hiện đề án 06.
Theo đúng tiến độ được xác định.
Hôm qua tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng và Bộ Công an đã tổ chức trao đổi kết quả công tác phối hợp.
Thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh, xây dựng lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân trong thời gian qua.
Dự buổi làm việc có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam cùng các đồng chí lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Lãnh đạo Bộ Công an, đại diện các cơ quan đơn vị của Bộ Quốc phòng và Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng khẳng định.
Từ khi thành lập đến nay, Quân đội Nhân dân và Công an Nhân dân là hai lực lượng luôn trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Là lực lượng nòng cốt bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Trong bất luận hoàn cảnh nào luôn đoàn kết gắn bó, kề vai sát cánh, tương trợ lẫn nhau.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần tạo môi trường hòa bình, ổn định. Để.
Xây dựng và phát triển đất nước, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Nhân dịp kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Phan Văn Giang.
Chúc Đại tướng Tô Lâm và các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân cả nước.
Luôn hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Xứng đáng là lực lượng nòng cốt trong bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chân thành cảm ơn Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và Đại tướng Phan Văn Giang.
Đã gửi lời chúc tốt đẹp đến lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương.
Đảng ủy Công an Trung ương, lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Đã phối hợp triển khai hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, thực hiện tốt nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Đặc biệt, hai lực lượng đã phối hợp tham mưu với Bộ Chính trị.
Ban hành và tổ chức thực hiện hai nghị quyết rất quan trọng về xây dựng lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ.
Phối hợp, hỗ trợ kịp thời, có hiệu quả của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Lực lượng công an nhân dân và quân đội nhân dân tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Để thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Nhân 77 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Và 17 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm gia đình các đồng chí nguyên là lãnh đạo Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn công tác của Bộ Công an.
Do Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ làm trưởng đoàn.
Đã đến thắp hương tưởng nhớ, thăm hỏi thân nhân gia đình đồng chí Phạm Hùng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Gia đình đồng chí Mai Chí Thọ, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Gia đình đồng chí Bùi Thiện Ngộ, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Gia đình đồng chí Trần Quốc Hương, nguyên Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Nguyên Ủy viên Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Gia đình đồng chí Phan Văn Đáng, nguyên trưởng Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Gia đình đồng chí Phạm Thái Bường, nguyên trưởng Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Đã thăm hỏi, trao quà tặng thân nhân gia đình các đồng chí cố bộ trưởng.
Và các đồng chí nguyên lãnh đạo các đơn vị qua các thời kỳ.
Bày tỏ sự trân trọng về những cống hiến to lớn của các đồng chí.
Đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp cách mạng nói chung.
Sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 8 năm 2022, đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam.
Tham dự cuộc họp song phương cấp thứ trưởng lần thứ 11 tại Singapore.
Trong chuyến thăm, đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã chào xã giao.
Ngài Mohamed Faizal Ibrahim, Bộ trưởng Nhà nước.
Kiêm Bộ trưởng Phát triển Quốc gia nước Cộng hòa Singapore.
Tiếp đó, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng và Thứ trưởng Thường trực Bộ Nội vụ Singapore.
Pang Kin Kyong đã đồng chủ trì cuộc họp song phương cấp thứ trưởng giữa hai bộ lần thứ 11.
Tại cuộc họp, hai bên đã ghi nhận và đánh giá cao kết quả thiết thực.
Đã đạt được trong hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Singapore.
Đặc biệt là việc triển khai các nội dung đã thống nhất tại cuộc họp song phương thường niên lần thứ 10.
Hai bên đã ký gia hạn thỏa thuận hợp tác về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Nhân chuyến thăm chính thức Việt Nam của ngài Bộ trưởng cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Singapore.
Từ ngày năm đến ngày 6 tháng 12 năm 2018 là cơ sở pháp lý quan trọng.
Để cơ quan chức năng hai bên tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực cùng quan tâm.
Kết thúc cuộc họp, đồng chí Thứ trưởng Lê Quốc Hùng và ngài Pang Kim Kyong.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Nội vụ Singapore đã ký bản ghi nhớ về trao đổi chuyến thăm hàng năm.
Thay thế cho bản ghi nhớ đã hết hạn vào năm hai nghìn.
Với mục đích tăng cường tình đoàn kết hữu nghị và hiểu biết lẫn nhau.
Hai bên đã tổ chức giao lưu thể thao.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị nhiệm vụ.
Giải pháp công tác phòng chống dịch bệnh và đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong Công an Nhân dân.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Bộ Công an đã bám sát chỉ đạo về phòng chống dịch COVID-19.
Kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín và các dịch bệnh truyền nhiễm khác.
Tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi 3 cho 100% cán bộ chiến sĩ đủ điều kiện.
Và hiện nay đang khẩn trương triển khai tiêm mũi 4.
Công an các đơn vị địa phương đã chủ động triển khai nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Bảo vệ sức khỏe cho cán bộ, chiến sĩ và thân nhân, các đối tượng giam giữ.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến biểu dương những nỗ lực cố gắng.
Và thành tích của công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong công tác y tế, phòng chống dịch bệnh.
Trong thời gian qua đã góp phần kiểm soát dịch covid mười chín trên cả nước.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, Cục Y tế Bộ Công an chủ động nắm tình hình.
Về các biến chủng mới của virus SARS-CoV-2.
Các loại dịch bệnh mới được Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo và đề xuất phương án ứng phó.
Khi bùng phát các dịch bệnh mới này tại Việt Nam, không để xảy ra tình trạng dịch chồng dịch.
Khẩn trương mua sắm các trang thiết bị, thuốc, hóa chất, vật tư y tế.
Bảo đảm cơ số phục vụ công tác chiến đấu và phòng chống dịch bệnh.
Chủ động nắm tình hình diễn biến dịch bệnh từ sớm, từ xa, từ cơ sở, không để bị động bất ngờ.
Bảo đảm an ninh trật tự, an dân, an sinh xã hội, tạo điều kiện phục hồi kinh tế xã hội.
Đặc biệt, tăng cường đấu tranh với các thế lực thù địch, đối tượng cơ hội lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để hoạt động chống phá và vi phạm pháp luật.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm HIV.
Tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phường Thạc Gián, quận Thanh Khê đã tổ chức ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đến dự có đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đại diện các đơn vị của Bộ Công an, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và các đơn vị liên quan.
Phường Thạc Sán.
Quận Thanh Khê là một trong những địa phương được lựa chọn tổ chức điểm.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên cả nước.
Trong năm qua, dưới sự lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt của Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sự tham mưu tích cực của lực lượng công an cũng như các ban, ngành, đoàn thể.
Đặc biệt là sự tham gia hết sức trách nhiệm, nhiệt tình của bà con nhân dân phường Thạc Gián.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa phương đã được triển khai hiệu quả.
Tạo sự lan tỏa mạnh mẽ trong các tầng lớp nhân dân, có nhiều mô hình hay.
Cách làm sáng tạo, góp phần giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Tại ngày hội, các đại biểu đã cùng nhìn lại những kết quả đã đạt được.
Chia sẻ những kinh nghiệm hay và thẳng thắn chỉ ra những vấn đề bất cập còn tồn tại.
Để phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đạt được những hiệu quả tích cực hơn nữa.
Cũng trong ngày hội, ban tổ chức đã trao các bằng khen của Bộ Công an.
Ubnd tp Đà Nẵng, Công an thành phố Đà Nẵng cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và tặng quà khám chữa bệnh miễn phí.
Cho các hộ gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Ngày 16 tháng 8, Ban chỉ đạo 138 xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đây là đơn vị được Ban chỉ đạo 138 tỉnh Lạng Sơn.
Lựa chọn làm điểm để tổ chức.
Phát biểu chỉ đạo tại ngày hội, lãnh đạo Ban Dân vận Trung ương ghi nhận.
Biểu dương những thành tích, kết quả phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Của xã Hòa Sơn trong thời gian qua và đề nghị trong thời gian tới.
Cấp ủy chính quyền tỉnh Lạng Sơn tiếp tục quan tâm, chỉ đạo, đổi mới nội dung.
Hình thức, phương pháp tổ chức ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nắm chắc tình hình ở cơ sở, tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Để phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đi vào thực chất hơn.
Các mô hình bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở cần được xây dựng, nhân rộng.
Và phát huy những kết quả đã đạt được là điểm sáng của phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn tỉnh.
Tại ngày hội đã ra mắt mô hình Zalo an ninh và mô hình tổ tự quản về an toàn.
Điểm giao cắt giữa đường bộ với đường sắt xứ Lạng.
Nhân dịp này, các đơn vị chức năng đã tổ chức khám bệnh, sàng lọc các bệnh lý.
Về mắt miễn phí cho 300 người dân trên địa bàn xã Hòa Sơn và các địa bàn.
Giáp xanh, tẩm màn phòng chống dịch mùa hè.
Cuộc thi phim ngắn Màn ảnh xanh là hoạt động thiết thực nhằm hưởng ứng chiến dịch.
Màn ảnh xanh Việt Nam, đường đến phát triển bền vững do Hiệp hội Xúc tiến Phát triển.
Điện ảnh Việt Nam VFDA phát động vào tháng 1 năm nay. Đây là cuộc thi phim ngắn.
Đã nhận được sự quan tâm của những người yêu điện ảnh, đặc biệt là các bạn trẻ.
Thông tin về chương trình trao giải cuộc thi này.
Đã được đưa ra tại buổi họp báo được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Do Hiệp hội Xúc tiến Phát triển Điện ảnh Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tổ chức.
Đây là một cuộc thi hai trong một, nghĩa là người dự thi có thể tham gia.
Từ vòng tuyển chọn kịch bản dự án phim ngắn.
Những bài thi tốt nhất sẽ nhận được kinh phí hỗ trợ sản xuất từ hiệp hội.
Để hoàn thành phim gửi dự thi, hoặc người dự thi có thể gửi phim.
Đã hoàn thành vào phòng thi phim.
Các dự án phim ngắn tham gia cuộc thi đa dạng về thể loại.
Phim hoạt hình, phim tài liệu, phim truyện.
Các tác giả và nhóm tác giả có tuổi đời còn rất trẻ.
Nhiều bạn đang là sinh viên của các trường đại học.
Như Đại học Văn Lang, Đại học Hoa Sen, Đại học Sân khấu Điện ảnh.
Thậm chí có bạn đang là học sinh phổ thông.
Nội dung của các dự án phim xoay quanh góc nhìn khác nhau.
Về chủ đề môi trường và bảo vệ môi trường.
Được các tác giả tiếp cận một cách sinh động, chân thực.
Tất cả những cái bộ phim này thì tôi cho rằng là nó bám rất sát.
Về cái thông điệp màn ảnh xanh.
Có nghĩa là bảo vệ môi trường.
Và chính vì thế cho nên là tôi nghĩ rằng là.
Cái quan trọng của cuộc thi này là lan tỏa cái thông điệp.
Màn ảnh xanh, cuộc sống xanh ra xã hội.
Cũng như là ra những cái người yêu điện ảnh, những người làm phim.
Để mà chúng ta vừa xanh ở trong ý tưởng.
Chúng ta lại xanh ở trong cái quá trình sản xuất.
Quá trình làm việc, quá trình làm phim.
Ba tác phẩm lọt vào vòng chung kết của cuộc thi này.
Sẽ được công bố và trao giải.
Tại cung quy hoạch hội chợ và triển lãm tỉnh Quảng Ninh.
Vào tối ngày 28 tháng 8 tới đây.
Trước khi công bố và trao giải.
Toàn bộ 13 tác phẩm sẽ được trình chiếu miễn phí.
Tại phòng chiếu Thư viện tỉnh Quảng Ninh một ngày trước đó.
Với chuỗi các sự kiện hoạt động có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ.
Diễn viên, nhà làm phim, các đối tác trong và ngoài nước.
Chương trình trao giải cuộc thi phim ngắn màn ảnh xanh.
Sẽ góp phần tôn vinh những tác phẩm điện ảnh xuất sắc.
Với thông điệp bảo vệ môi trường hướng tới sự phát triển bền vững.
Đồng thời góp phần quảng bá văn hóa, danh thắng và du lịch của tỉnh Quảng Ninh.